Trước tình trạng các lái xe cơ giới sử dụng rượu bia ma túy liên tục gây ra nhiều vụ tai nạn thảm khốc trong thời gian qua, gây bức xúc cho dư luận xã hội.
Cơ quan chức năng tp Hồ Chí Minh đã đồng loạt mở đợt cao điểm xử lý quy định về nồng độ cồn, chất kích thích đối với các lái xe từ đây cho đến sau Tết Nguyên đán năm 2020.
Ghi nhận của phóng viên thời sự sau những ngày đầu ra quân.
Trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn thuộc quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông An Lạc phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Đã tiến hành lập giải phân cách, chốt chặn để mời các tài xế dừng xe vào kiểm tra.
Chỉ trong một giờ đã có hàng chục trường hợp được kiểm tra nồng độ cồn và chất kích thích. Chất kích thích á, nên án. Chứ còn giờ mình tài xế mình chạy mà tính mạng người mình với lại tài sản mình mới tránh xa như đó. Ví dụ mình có uống rượu, bia mình nghỉ ngơi ngày mai chạy. Một số lái xe nhỏ quá chạy nhiều khi họ không suy nghĩ.
Các tài xế sau khi được kiểm tra nồng độ cồn sẽ được test nhanh ma túy bằng hệ thống máy móc hiện đại, cho kết quả sau chưa đến 5 phút.
Đợt kiểm tra lần này nằm trong kế hoạch cao điểm ra quân xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Chất kích thích đối với tài xế điều khiển xe container, xe tải, xe khách của Cảnh sát giao thông Tp Hcm.
Từ 18 h đến 2 h sáng hàng ngày trên tất cả các địa bàn các quận huyện nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông cuối năm.
Chúng tôi sẽ liên hệ các doanh nghiệp, các bến xe, các khu vực cảng để chúng tôi có cái chương trình làm việc và chúng tôi sẽ phối hợp nhuần nhuyễn.
Mời tất cả các tài xế để có sự phối hợp trong việc kiểm tra đối chất con người này có sử dụng nồng độ cồn hay chất kích thích hay không.
Và chúng tôi sẽ phối hợp nhuần nhuyễn với các cơ quan chủ quản để có thể quản lý và xử lý những cái đối tượng lái xe để đảm bảo sự an toàn lâu dài cho người dân.
Cùng với công tác kiểm tra xử lý quyết liệt của lực lượng chức năng, mỗi một tài xế doanh nghiệp vận tải cần nâng cao hơn nữa ý thức của mình.
Tránh chạy theo lợi nhuận trước mắt, bởi phía sau tay lái là sự sống của bản thân, gia đình mình và những người tham gia giao thông trên đường.